Tại tỉnh Quảng Trị, chương trình Hành trình đỏ và Ngày hội hiến máu tình nguyện.
Giọt hồng đất lửa năm 2020 đã được khai mạc.
Đây là năm có quy mô lớn nhất từ trước đến nay, với thời gian dài nhất, nhiều địa phương tham gia nhất.
Sau hơn 11 năm phát động, phong trào hiến máu tình nguyện tại tỉnh Quảng Trị.
Ngày càng nhận được sự quan tâm của các cấp ủy Đảng, chính quyền và đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Kết thúc ngày hội, ban tổ chức đã trực tiếp tiếp nhận hơn 500 đơn vị máu.
Nhân dịp này, hướng đến kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam chi nhánh Quảng Trị đã trao tặng 15 xuất quà.
Cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Gio Linh.